Đáng chú ý, tại thời điểm kiểm tra, hầu hết khách hàng đều vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh và sử dụng thức uống có cồn do phía cơ sở kinh doanh cung cấp.
Cơ quan công an đã tiến hành test nhanh COVID-19 và ma túy cho tất cả người có mặt tại đây.
Kết quả hầu hết đều âm tính với Covid-19 và ma túy, chỉ có một khách nam cho kết quả dương tính, nghi mắc Covid-19.
Lực lượng công an đã bàn giao người khách này cho địa phương để thực hiện các bước xử lý theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Theo Công an thành phố Tây Ninh, hiện.
Dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cần thực hiện nghiêm quy định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Bây giờ là những tin tức liên quan đến biến thể Omicron.
Vẫn chưa có kết luận xác định về độc lực của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, dựa vào các nghiên cứu ban đầu, nhiều chuyên gia nhận định Omicron khả năng lây lan nhiều ở người trẻ.
Nhiễm nhiều nhưng nhập viện ít và tử vong ít hơn.
Sau khi được phát hiện lần đầu ở Nam Phi.
Biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đã được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách là biến thể đáng lo ngại.
Omicron lây nhiều ở người trẻ, nhiễm nhiều nhưng nhập viện tử vong ít.
Cụ thể, tỉnh này cho biết đợt bùng phát này là sự gia tăng mạnh nhất về số lượng các ca nhiễm cộng đồng ở Nam Phi.
Và điều này cho thấy Omicron là một biến thể dễ lây lan hơn.
Chuyên gia Sabir Mahdi thuộc Đại học Witwatersrand của Nam Phi cho biết.
Omicron dường như đang lây truyền với tốc độ nhanh hơn Delta.
Nhưng đồng thời là tỷ lệ nhập viện của chúng tôi có phần giảm nhẹ hơn.
Chuyên gia này tỏ ra lạc quan và tin rằng dù tổng số ca bệnh có thể sẽ nhiều hơn.
Nhưng số ca nhập viện và tử vong sẽ thấp hơn.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm của bang Virginia, Mỹ cho biết.
Có thể sẽ mất thêm vài tuần nghiên cứu để xác định độc lực và mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Tin tốt là tất cả thông tin chúng tôi thu được từ Nam Phi.
Cho thấy các triệu chứng gây ra do biến thể Omicron dường như nhẹ hơn của Delta.
Bà Sensenich nói rằng.
Tuy nhiên, bà cũng lưu ý rằng điều này có thể là do biến thể Omicron hiện chủ yếu lây nhiễm ở những người trẻ.
Những người có khả năng miễn dịch chống lại bệnh tật tốt hơn.
WHO cũng cho biết, hiện tại không có thông tin nào cho thấy các triệu chứng liên quan đến Omicron khác.
Với các triệu chứng của các biến thể khác.
Theo bà Sensenich, một số bác sĩ ở Nam Phi cho biết.
Những người nhiễm biến thể Omicron ít bị mất vị giác hoặc khứu giác và đau cơ hơn.
Tuy nhiên, các triệu chứng khác như sốt, ho và khó thở vẫn giống với các trường hợp mắc các biến thể khác.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Một bệnh nhân mắc biến thể Omicron do trở về từ Nam Phi có các triệu chứng nhẹ đang được cải thiện.
Vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì.
Theo WHO, vẫn còn quá sớm để biết liệu biến thể Omicron có làm gia tăng các trường hợp mắc COVID-19 nghiêm trọng hay không.
Ngày 2 tháng 12, bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc bộ phận dịch bệnh khẩn cấp của WHO cho biết.
Một số bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đang có các triệu chứng nhẹ, theo kênh NBC.
Tuy nhiên, cũng có báo cáo về các trường hợp bệnh chuyển nặng hơn.
Về điều này, bà lưu ý số ca nhập viện có thể tăng lên do sự gia tăng chung của các trường hợp mắc các biến thể khác.
Chứ không nhất thiết là do Omicron gây chết người hơn.
Về mức độ nghiêm trọng, một số nghiên cứu đang được tiến hành.
Trong đó xem xét các trường hợp nhập viện và những cá nhân nhập viện để xác định liệu họ có bị biến thể này hay không.
Chúng tôi cũng thu thập hình ảnh về một số trường hợp được phát hiện ở các quốc gia khác, bà nói thêm.
Bà Van Kerkhove cho biết thông tin ban đầu về Omicron, hay còn gọi là B.1.1.529 cho thấy.
Biến thể này có một số lượng lớn các đột biến.
Omicron cũng cho thấy nguy cơ gây tái nhiễm cao hơn so với các biến thể có khả năng lây truyền cao khác.
Những người từng mắc COVID-19.
Và đã khỏi bệnh có thể có nguy cơ tái nhiễm biến thể này cao hơn.
Thế giới đã phối hợp để bắt đầu nghiên cứu khẩn cấp về công hiệu của vaccine trước biến chủng Omicron.
Theo một nhà khoa học của WHO, câu trả lời có thể sẽ có trong vài ngày tới.
450 nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đang phối hợp tìm hiểu hiệu quả của vaccine trước Omicron.
Bà Ana Maria Henao Restrepo, một trong những người dẫn dắt công tác nghiên cứu và phát triển vaccine trong đại dịch.
Của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Bloomberg đưa tin vào ngày 3 tháng 12, họ hy vọng sẽ có kết quả trong vòng vài ngày tới.
Nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta không nên đặt ra áp lực là kết quả sẽ có trong 3 ngày.
Bà Maria Henao Restrepo nói trong một buổi phỏng vấn trực tuyến ngày 1 tháng 12.
Chúng ta chỉ nên nói là sẽ có kết quả trong 2 tuần tới.
Chuyên gia của WHO đưa ra nhận định trên trong lúc biến chủng Omicron đang lây lan nhanh ở Nam Phi.
Làm dấy lên lo ngại về việc hiệu quả.
Miễn dịch có được sau tiêm chủng hoặc là khi khỏi bệnh vẫn không đủ ngăn chặn tái nhiễm hoặc đợt bùng dịch mới.
Theo bà Henao Restrepo, gần 500 nhà nghiên cứu nói trên đã bắt tay vào việc phân tách biến chủng Omicron.
Khỏi các mẫu bệnh phẩm nuôi cấy trong phòng thí nghiệm, xác thực trình tự gen.
Và xây dựng phương pháp xét nghiệm biến chủng này trong các mẫu huyết tương.
Trong quá trình ấy, các nhà khoa học cần xét nghiệm huyết tương từ người đã khỏi Covid-19.
Hoặc đã tiêm chủng các loại vaccine khác nhau để thử mật độ.
Kháng thể cần thiết có thể vô hiệu hóa hoặc ngăn chặn virus.
Kết quả thu được sẽ giúp trả lời câu hỏi liệu các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện tại.
Có cần được điều chỉnh để chống lại Omicron hay không?
Đến nay, thế giới vẫn còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng gần đây nhất được WHO xếp vào danh sách biến chủng đáng quan ngại.
Sau khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron vào ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã gấp rút áp hạn chế đi lại đối với các quốc gia ở miền Nam.
Nhưng một số nước vẫn phát hiện ca nhiễm Omicron dù đã sớm hành động.
Đại dịch Covid-19 vẫn luôn là mối quan tâm đáng lo ngại nhất của người dân toàn thế giới.
Trong giai đoạn hiện nay.
Vì vậy, quý vị hãy đảm bảo sức khỏe của mình bằng cách tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi những chương trình của chúng tôi.
Trên kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo.
Để nhận thêm nhiều thông tin.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin sau.